Tại Hà Nội, Ban Thường trực Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam phối hợp với Ban Tổ chức Trung ương.
Tổ chức hội thảo đổi mới mô hình tổ chức và phương hướng hoạt động của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và các đoàn thể chính trị xã hội.
Phát biểu khai mạc hội thảo, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn đề nghị.
Hội thảo cần làm sáng tỏ những vấn đề lý luận và thực tiễn đổi mới mô hình tổ chức bộ máy.
Phương thức hoạt động của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và các đoàn thể chính trị xã hội.
Từ đó đề xuất các giải pháp khả thi nhằm nâng cao hiệu quả trong thời gian tới.
Các ý kiến tại hội thảo đã tập trung tham luận sâu vào những nội dung trọng tâm của đề tài như đổi mới cơ cấu tổ chức.
Cũng như phương thức hoạt động theo hướng tinh gọn, rõ ràng chức năng nhiệm vụ, không chồng chéo, đề cao tính tự chủ.
Chủ động thực hiện vai trò là cầu nối giữa Đảng, Nhà nước với nhân dân của Mặt trận Tổ quốc.
Và các tổ chức chính trị.
Xã hội, góp phần làm cho hoạt động của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và các tổ chức ngày càng gắn kết chặt chẽ.
Đáp ứng yêu cầu của Đảng, sự tin tưởng và kỳ vọng của nhân dân.